Tại Hải Phòng, với tinh thần tương thân tương ái, thành phố Hải Phòng đã quyết định ủng hộ 5 tỷ đồng.
Để giúp đỡ đồng bào bị thiệt hại do thiên tai lũ lụt vượt qua khó khăn.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hải Phòng đã kêu gọi các tổ chức, đơn vị, cá nhân trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Tích cực đóng góp, ủng hộ đồng bào miền Trung khẩn trương khắc phục khó khăn sau đợt lũ lụt vừa qua, ổn định cuộc sống.
Ngay sau lễ phát động, đông đảo cán bộ, đảng viên, nhân dân, các tổ chức, đoàn thể với tinh thần lá lành đùm lá rách.
Đã tích cực tham gia đóng góp ủng hộ đồng bào miền Trung.